Để kịp thời đáp ứng nhu cầu máu cho người bệnh trong tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo việc hiến máu tình nguyện.
Để truyền tải thông điệp hiến máu an toàn không ngại Covid, Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo các cơ quan.
Ban ngành, các địa phương, các tổ chức chính trị xã hội trong tỉnh tiếp tục giao chỉ tiêu.
Vận động các công nhân viên chức lực lượng vũ trang, đoàn viên thanh niên và nhân dân địa phương tham gia hiến máu tình nguyện.
Trung tâm Huyết học Truyền máu Bệnh viện Trung ương Huế và các đơn vị cơ quan chủ quản của đoàn viên.
Thực hiện lấy máu tình nguyện ngay tại cơ quan đơn vị, tránh tập trung đông người.
Ngay trong ngày đầu thực hiện thì đã có gần 120 người đến cho máu.
Tại Trung tâm Huyết học Truyền máu khu vực Huế và Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh.